Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được kỳ vọng mang lại nhiều lợi ích đáng kể cho Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh ưu đãi về thuế quan, EVFTA cũng đưa ra những điều kiện chặt chẽ mà nếu không có sự chuẩn bị kỹ càng.
Các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam khó có thể được hưởng mức thuế ưu đãi là.
Và để bảo đảm hiện thực hóa những lợi ích từ hiệp định và giảm thiểu rủi ro tiềm ẩn.
Chính phủ và doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải cùng đi một chặng đường dài trong việc cải cách thể chế và nâng cao năng lực doanh nghiệp.
Hiệp định EVFTA được đánh giá là một trong những hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, toàn diện, chất lượng cao và cân bằng về lợi ích.
Sẽ giúp các doanh nghiệp Việt Nam đa dạng hóa thị trường xuất khẩu, giảm áp lực phụ thuộc vào một số thị trường truyền thống.
Các doanh nghiệp nói chung và đặc biệt là doanh nghiệp dệt may nói riêng.
Thì sẽ có cái cơ hội để xuất khẩu rất là nhiều cái mặt hàng vào thị trường châu Âu.
Và khi cái hiệp định được thông qua thì một trong cái ưu đãi.
Mà doanh nghiệp dệt may được hưởng đó là cái thuế suất sẽ về gần như là về 0%.
Hiện tại thì là cái mức thuế là đang tính là bình quân nó khoảng.
9,6%. Và các doanh nghiệp dệt may Việt Nam thì trong lúc mà chờ các hiệp định được thông qua.
Cũng cần phải nâng cao năng lực cạnh tranh, thu hút lao động và tăng cường các cái tiêu chuẩn.
Để đáp ứng được các cái chất lượng hàng châu Âu. Rằng là cái hiệp định EVFTA này sẽ giúp chúng tôi.
các doanh nghiệp diệt may được hưởng là thuế xuất gần như

Ước tính của vụ chính sách thương mại đa biên, Bộ Công Thương.
Evfta sẽ giúp xuất khẩu của Việt Nam tăng trưởng khoảng 21% một năm trong khoảng 10 năm đầu.
Cao hơn từ 4 đến 6% so với khi chưa có EVFTA.
Việc thực thi EVFTA dự kiến sẽ đưa kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Đạt 85 tỷ đô la vào năm 2020 và đạt 220 tỷ đô la vào năm hai nghìn hai mươi.
Sở dĩ EVFTA có thể mang lại sự gia tăng đáng kể về xuất khẩu cho Việt Nam.
Là bởi cơ cấu hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam và EU mang tính bổ sung cho nhau. Hàng hóa của Việt Nam và châu Âu là không cạnh tranh trực tiếp với nhau. Ví dụ hiện nay chúng ta nhập nhiều ở châu Âu là những cái mặt hàng liên quan đến máy móc thiết bị và phục vụ cho sản xuất, hay là những cái mặt hàng mà Việt Nam chúng ta không cung ứng được.
Trong khi chúng ta lại cung ứng những mặt hàng mà phía châu Âu cần và họ hiện nay họ cũng không phải là làm được tại châu Âu chẳng hạn. Nhìn nhận vào việc miễn giảm thuế của hiệp định EVFTA thì đúng là khi mức thuế giảm.
Hoặc được miễn sẽ tạo ra làn sóng của cả hai phía.
Đó là sự đầu tư từ doanh nghiệp châu Âu sang Việt Nam và ngược lại. Hiệp định nó sẽ tạo ra một cái cú hích.
Để cho các doanh nghiệp châu Âu nhìn nhận là đầu tư vào châu Á nói chung, ASEAN và cả Việt Nam nói riêng.
Ở mức độ như thế nào để tận dụng được cái lợi ích cao nhất của hiệp định.
Ở Liên minh châu Âu thì chúng ta hay nói đến cái chuyện là gì, là các doanh nghiệp châu Âu.
Sẽ bắt đầu lấn sân sang cái việc sản xuất và hay là lắp ráp.
Hay là chúng ta tạo ra những cái hub về thương mại và xuất khẩu ở Việt Nam.
Thì đấy là và cái để nói xa hơn ấy, thì cái họ muốn là gì?
Là họ sẽ.
Bắt đầu hội nhập những hoạt động của họ ở Việt Nam vào toàn bộ cái chuỗi giá trị của họ trên toàn cầu.
Mặc dù cơ hội mà EVFTA mang lại cho các ngành hàng xuất khẩu của Việt Nam là rất lớn.
Nhưng cơ hội đó chỉ dành cho những doanh nghiệp đáp ứng đầy đủ các cam kết.
Về chất lượng, xuất xứ cũng như các tiêu chí phát triển bền vững.
Để vào được thị trường này thì chúng ta phải vượt qua một loạt các cái rào cản.
Trước hết là các quy tắc xuất xứ, thứ hai là các điều kiện về kỹ thuật.
Rồi các cái điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm, rồi các cái điều kiện về lao động, về môi trường.
Hay nói rộng ra là những cái tiêu chuẩn đảm bảo cho sự phát triển bền vững.
Các cái quy định về sở hữu trí tuệ, vân vân.
Có thể nói là một rừng những cái rào cản, những cái điều kiện, những cái quy định.
Những cái chuẩn mực mà Việt Nam phải vượt qua, các doanh nghiệp Việt Nam phải vượt qua.
EVFTA sẽ không chỉ mang đến những dòng thuế được xóa bỏ.
Gia tăng cơ hội xuất khẩu cho các mặt hàng.
Mà Việt Nam đang có lợi thế như dệt may, da giày, nông thủy sản.
Những rào cản về thương mại, các tiêu chuẩn kỹ thuật, vệ sinh dịch tễ.
Những đòi hỏi thương mại công bằng mà EU đưa ra trong cam kết đều là những tiêu chuẩn cao của thế.
Giới, những tiêu chuẩn này là chuẩn mực quốc tế và không có sự nhân nhượng.
Một trong những thách thức lớn nhất của các doanh nghiệp là thiếu nguyên liệu trong nước và nguyên.
Liệu đáp ứng quy tắc xuất xứ của các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đang tham gia.
mặc dù quy tắc xuất xứ
Đây là chúng ta có rất nhiều cái nguồn khác nhau. Nhưng nếu xuất sang EU thì bây giờ 100% là gỗ phải là gỗ của Pháp. Thế thì bây giờ chúng ta phải dùng cái nguồn gỗ của Pháp là ở đâu? Đương nhiên chúng ta nhập thì rất dễ dàng, nhập của EU thì dễ dàng. Nhưng nguồn trong nước có đủ gỗ để đảm bảo gỗ hợp pháp hay không? Mặc dù quy tắc xuất xứ trong EVFTA.
Cho phép cộng gộp xuất xứ, tức là doanh nghiệp được phép sử dụng nguyên liệu từ các nước nội.
Khối EU hoặc các nước có hiệp định thương mại với EU để sản xuất thì vẫn sẽ được hưởng ưu đãi thuế.
Khi xuất khẩu vào EU. Tuy nhiên, trong điều kiện công nghiệp phụ trợ của Việt Nam chưa đáp ứng được.
Nguồn nguyên liệu chủ yếu đang được nhập khẩu từ các nước không có FTA với EU, doanh nghiệp cũng sẽ.
Gặp khó khăn khi phải tái cấu trúc lại chuỗi cung ứng nhằm đáp ứng quy tắc cộng gộp xuất xứ.
Hiện tại thì cái nguồn cung về vải thì chủ yếu là nhập khẩu từ các nước không có hiệp định thương mại tự do với EVFTA. Vì thế cho nên là để mà hưởng lợi được từ EVFTA thì phải cần thời gian. Muốn bảo đảm nguyên tắc xuất xứ để được hưởng ưu đãi từ EVFTA, trước mắt các doanh.
Nghiệp có chuyển hướng tìm kiếm nguồn cung nguyên liệu trong khối EU để bảo đảm tỷ lệ nguyên liệu.
Nội khối. Về lâu dài, nhà nước cần quy hoạch các cụm công nghiệp sản xuất thuộc da và nguyên.
Liệu ngành da giày cũng như tập hợp các doanh nghiệp thành cụm công nghiệp tập trung nhằm thúc.
Đẩy liên kết giữa các doanh nghiệp. Các chuyên gia cũng lưu ý chính phủ cần có.
Những biện pháp quản lý chặt chẽ hơn về xuất xứ sản phẩm, tránh các vấn đề về gian lận thương.
Mại, né xuất xứ, lợi dụng ưu đãi thuế từ các hiệp định. Điều này có thể dẫn đến những trừng.
Phạt thương mại ảnh hưởng đến các ngành hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Trường hợp là những người ta mượn cái xuất xứ của Việt Nam hoặc là không đáp ứng tiêu chuẩn xuất xứ.
Hoặc là hoàn toàn là có cái có như gian lận về thương mại thì tôi hiểu rằng cái nguy cơ này còn lớn hơn. Và như vậy thì có nhiều khả.
Năng là nếu mà kiểm soát không tốt, làm cho lượng hàng tăng đột biến thì các biện pháp như là tự vệ thương.
Mại hay là các cái biện pháp về là chống lẩn tránh thuế sẽ được các nước của EU là người ta áp dụng.
Và như vậy thì nó không chỉ ảnh hưởng đến đối với các cái nhà mà các cái doanh nghiệp nước ngoài gian lận.
Đang còn ảnh hưởng trực tiếp đến ngành sản xuất. Hiện tượng gian lận thương mại, cái việc thay đổi cái xuất.
Xứ hàng hóa thì có thể là một cái vấn đề rất lớn mà cần phải tăng cường hơn nữa cái công tác quản lý.
Thị trường, công tác kiểm tra kiểm soát để đảm.

Để đảm bảo cái lợi ích của quá trình hội nhập nó mang lại cho chính cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và cộng đồng doanh nghiệp kinh doanh tại Việt Nam, chứ không phải là bằng cái con đường như là chuyển tải hay là thay đổi xuất xứ, thì cái điều đó nó sẽ không mang lại lợi ích cho nền kinh tế Việt Nam và thậm chí nó còn gây ra những cái rủi ro, những cái trừng phạt thương mại mà nền kinh tế sẽ phải gánh chịu.
Việt Nam cũng sẽ phải đối mặt với không ít những thách thức về phía thương mại.
Việc dễ dàng cho hàng hóa Việt tiếp cận thị trường EU cũng bị đánh đổi bằng việc hàng hóa châu Âu sẽ vào nội địa dễ dàng hơn.
Tăng tính cạnh tranh cho hàng hóa Việt trên chính sân nhà.
Tất nhiên khi mức thuế giảm hoặc là về bằng không thì nó cũng sẽ có những mặt hàng mà nó bị trùng lắp.
Và như vậy nó sẽ tạo ra cái cạnh tranh cho doanh nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên là quan điểm của phía châu Âu hay là Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu thì rõ ràng cạnh tranh bình đẳng và minh bạch.
Thì nó cũng sẽ tạo ra một cái cú hích cho Việt Nam để tăng cường cái chất lượng hàng hóa của mình.
Theo một cái tiêu chuẩn mới là tiêu chuẩn của châu Âu.
Ngoài ra, việc nâng cao và bảo đảm những yêu cầu về chất lượng môi trường và chính sách về lao động.
Cũng tạo ra áp lực về chi phí đối với các doanh nghiệp.
Các cái chuẩn mực về phát triển bền vững nó đang trở thành một cái giấy thông hành mà các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Buộc phải đảm bảo để vào được thị trường thế giới.
Và doanh nghiệp Việt Nam đi sớm được ngày nào trong việc đáp ứng các điều kiện đó thì càng có lợi thế.
Và tôi nghĩ là đấy cũng là cái cách, mặc dù là để tuân thủ những cái điều kiện đó.
Nó cần những cái chi phí nó phát sinh trước hết là về mặt ngắn hạn đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Nhưng về mặt dài hạn nó sẽ đảm bảo cái sự phát triển bền vững.
Và tôi nghĩ rằng đây sẽ chính là cái vượt qua các cái rào cản, sẽ chính là cái cơ hội để chúng ta lớn lên.
Một điểm yếu nữa là vấn đề sở hữu trí tuệ cần được triệt để giải quyết.
Cải cách thể chế đi cùng với hướng dẫn thực thi cần được tích cực tiến hành.
Để đáp ứng yêu cầu từ phía EU, doanh nghiệp cũng cần hiểu và thực hiện quyền lợi và nghĩa vụ.
Trong việc sở hữu trí tuệ của mình để tránh những vi phạm đáng tiếc xảy ra.
Theo một số tính toán mang tính tham khảo về lợi ích cộng hưởng từ CPTPP, EVFTA.
Sắp tới có thể thêm RCEP và các FTA khác.
Nếu cộng đơn thuần lợi ích từ các.
chúng ta sẽ có thể giải quyết tất cả các vấn đề tương lai của các cộng đồng tương lai của các cộng đồng tương lai
Nhưng đó là khi chúng ta hội nhập tốt, đáp ứng được đầy đủ các cam kết và được hưởng lợi.
Vấn đề đặt ra là khả năng hấp thụ đến đâu với cách tiếp cận chậm như CPTPP.
Và có đến 70% doanh nghiệp chưa nắm bắt được các nội dung của hiệp định EVFTA.
Theo đánh giá của Viện Nghiên cứu Quản lý Trung ương.
Sau nửa năm có hiệu lực, xuất khẩu vào các thị trường CPTPP chưa khởi sắc như kỳ vọng.
Tất nhiên là không thể loại trừ các nguyên nhân từ bối cảnh thương mại khu vực và toàn cầu.
Song khả năng tận dụng cơ hội cũng chưa cao.
Một số nội dung chậm ban hành, ví dụ như biểu thuế chỉ vừa mới được ban hành ngày 26 tháng 6.
Chậm 5 tháng kể từ khi hiệp định có hiệu lực.
Việt Nam, một số cái chuẩn bị cho CPTPP dường như vẫn còn chậm. Ví dụ như cái biểu thuế xuất nhập khẩu ưu đãi, lẽ ra chúng ta cũng có thể là ban hành sớm hơn. Và thứ hai là cái sự tham gia của doanh nghiệp Việt Nam trong quá trình chuẩn bị vào cái hiệp định này, có lẽ cái việc thực hiện hiệp định này vẫn còn chưa được nhiều.
Ví dụ như là những cái chuẩn bị về năng lực, những cái chuẩn bị về kết nối giữa các ngành hàng.
Làm thế nào để đáp ứng những cái tiêu chuẩn mới trong CPTPP.
Hay thậm chí chúng ta nói về chúng ta có thể đổ lỗi khách quan cho việc thay đổi chính sách ở các nước khác, ở các nền kinh tế thành viên CPTPP.
Nhưng chính CPTPP cũng cho phép.
Những cái cơ chế để chúng ta tham gia vào quá trình tham vấn chính sách ở nước họ nhưng chúng ta chưa tham gia được.
Đấy thì vấn đề chính ở đây là cái tâm thế chuẩn bị của cả cộng đồng doanh nghiệp.
Cả định hướng của chính phủ cho cộng đồng doanh nghiệp có lẽ chưa thực sự là kịp thời.
Chưa đủ rõ để cộng đồng doanh nghiệp có thể yên tâm với cái cuộc chơi ấy.
Đánh giá về sự thiếu chủ động khi tiếp cận các FTA.
Ông Lê Trung Khanh, Phó vụ trưởng vụ đa biên, Bộ Công Thương cho rằng.
Với cách tiếp cận chậm như CPTPP thì những lợi ích chỉ là trên giấy.
Theo ông Khanh, phía doanh nghiệp và cả các bộ ngành địa phương vẫn còn chưa có sự chủ động.
Chủ tịch VCCI cho rằng nhận thức rõ được các cơ hội mà các hiệp định CPTPP hay EVFTA mang lại.
Nhưng độ sẵn sàng của cộng đồng doanh nghiệp, các cơ quan quản lý vẫn còn thấp.
Vì vậy cần phải tiếp tục cải cách thể chế, hội nhập hóa để có lợi nhất cho doanh nghiệp Việt Nam.
Chúng ta đã cắt giảm được trên 50% các cái điều kiện kinh doanh và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành.
Thế nhưng cũng có thể nói rằng.
Làm sao cho cái cải cách đó nó phải thực chất hơn và doanh nghiệp có thể cảm nhận được.
Và có thể giúp cho các doanh nghiệp thực hiện các thủ tục kinh doanh một cách thuận lợi hơn.
Và cái điểm đầu tiên mà các doanh nghiệp châu Âu đề cập đến khi mà họ quyết định đầu tư.
Hay là họ chuẩn bị cái làn sóng đầu tư của họ, đấy là cải cách thể chế ở Việt Nam như thế nào.
Rõ ràng là như chúng ta đã biết thì cái thủ tục hành chính của Việt Nam hiện nay.
Vẫn đang ở cái mức thấp.
Cái chi phí để thực hiện thủ tục hành chính vẫn ở mức cao.
Đó, thế nên là doanh nghiệp châu Âu muốn là gì?
Đầu tiên là chúng ta cải cách về thể chế trước.
Thế sau đó là gì?
Khi mà cùng với cái làn sóng đầu tư của họ.
Thì lúc đấy họ sẽ giúp ích cho Việt Nam nhiều hơn và cho các doanh nghiệp SME của Việt Nam nhiều hơn.
Những rào cản về thương mại, các tiêu chuẩn kỹ thuật, vệ sinh dịch tễ mà EU đưa ra trong cam kết.
Đều là những tiêu chuẩn cao của thế giới.
Đặt đòi hỏi này vào tỷ lệ 70% doanh nghiệp chưa nắm rõ thông tin về EVFTA.
Có thể nói, điều kiện tiên quyết để tận dụng cơ hội mới từ doanh nghiệp Việt Nam đã không đủ.
Đây cũng chính là lý do mà chỉ có khoảng 40% cam kết ưu đãi thuế quan trong các FTA của Việt Nam được tận dụng.

Hiện nhiều doanh nghiệp mới chỉ lưu ý đến thuế mà chưa quan tâm rộng hơn như quá trình làm thủ tục để đến được với người tiêu dùng châu Âu.
Nếu muốn được hưởng lợi, việc doanh nghiệp phải làm là chuẩn bị ngay để tận dụng các lợi thế càng sớm càng tốt.
Bởi EVFTA có thời gian cắt giảm thuế lộ trình ngắn.
Cùng với đó, bản thân các doanh nghiệp cần quan tâm chi tiết hơn, sát hơn với thực tiễn như quy tắc xuất xứ, hàng rào kỹ thuật.
Với việc tham gia nhiều FTA thế hệ mới, toàn diện, độ mở của nền kinh tế Việt Nam ngày càng lớn.
Điều này đem lại rất nhiều cơ hội cho doanh nghiệp nhưng cũng tạo ra không ít áp lực về mặt cạnh tranh.
Trong bối cảnh đó, doanh nghiệp không chủ động thích ứng sẽ không thể tồn tại.
Vì vậy mỗi doanh nghiệp phải tự thân vận động, nâng cao trình độ quản trị theo tiêu chuẩn quốc tế.
Hướng tới sản xuất minh bạch, đổi mới công nghệ để bảo đảm chất lượng sản phẩm đồng đều, ổn định.
Đồng thời nâng cao trình độ nhận thức của người lao động trong hợp tác kinh tế quốc tế.
Thưa quý vị, thị trường đã mở, nhưng nếu thể chế không kịp cải thiện, năng lực doanh nghiệp không kịp nâng cấp.
Nguồn nhân lực không kịp đáp ứng, những cơ hội mà các nhà đàm phán tính toán từ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Sẽ không thể tạo nên được tốc độ tăng trưởng thực sự cho nền kinh tế.
Và để đáp ứng yêu cầu của EU trong quá trình hiệu lực hóa EVFTA, Việt Nam sẽ cần phải có những cải cách kèm theo.
Và trong phần cuối của chương trình sẽ là khuyến nghị từ các chuyên gia về các vấn đề cần lưu ý.
Để hiện thực hóa.
Các giá trị từ Hiệp định Thương mại Tự do với EU. Chúng ta sẽ không thể thành công khi các doanh nghiệp vừa và nhỏ không tham gia được vào thị trường toàn cầu. Và như vậy thì cái nhiệm vụ trọng tâm là chúng ta phải quốc tế hóa được các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ, đưa các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam vươn tới các cái chuẩn mực toàn cầu. Thì những cái cải cách về các cái thủ
Tục gia nhập thị trường vẫn cần tiếp tục. Lấy ví dụ như là trong hiệp định EVFTA thì có một cái điều khoản rất là rõ, đấy là tạo thuận lợi thương mại. Thì cái đơn giản nhất đấy là gì? Là thủ tục về hải quan, kiểm soát hải quan, quản lý hải quan.
Xác định trị giá hải quan hay là quá trình thông quan hàng hóa ở Việt Nam chẳng hạn.
Phải ở cái mức độ là tạo thuận lợi cho doanh nghiệp châu Âu.
Thứ hai là thủ tục thuế, chính sách thuế.
Cái việc giảm thuế hay là miễn thuế nó chỉ là một yếu tố để cân nhắc thêm khi quyết định đầu tư thôi.
Tuy nhiên những cái vấn đề khác liên quan đến thuế, ví dụ như là thanh tra thuế, kiểm tra thuế.
Và tạo điều kiện cho người nộp thuế.
Là cái vấn đề mà các doanh nghiệp châu Âu quan tâm.
Đó là một ví dụ.
Hoặc là những ví dụ khác liên quan đến đăng ký kinh doanh hay là kiểm tra chuyên ngành.
Thì những cái vấn đề đấy là những cái vấn đề mà tạo rất là nhiều cái khó khăn cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Đang hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Thì đó là cái mà doanh nghiệp châu Âu đang muốn, đang hy vọng là chính phủ Việt Nam sẽ cần phải cải cách nỗ lực hơn nữa.
Nhất là cái việc trong nhiều năm qua thì chúng ta vẫn nhấn mạnh cái yêu cầu là làm thế nào để tăng nâng cao được nhận thức.
Của cộng đồng doanh nghiệp và kể cả các cơ quan quản lý nhà nước về các hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có CPTPP và EVFTA.
Vấn đề là việc thực hiện các biện pháp nâng cao năng lực và nhận thức này.
Làm thế nào để cho nó có tính thực chất và đáp ứng được đủ độ sâu của các cái ngành hàng quan trọng.
Vấn đề tiếp theo là những cái hành động cụ thể của chính phủ trong việc là tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Thực hiện luật chơi cái cuộc chơi này.
Tạo điều kiện là gì?

Thông tin về thị trường.
Thông qua các mạng lưới ngoại giao, thương vụ ở các nước.
Chính phủ hoàn toàn cũng có thể giúp doanh nghiệp kết nối với các nhà cung ứng ở nước ngoài.
Kết nối các nhà dân phù hợp và thậm chí là cung cấp những cái thông tin.
Để doanh nghiệp đỡ được giảm được cái chi phí về tìm hiểu đối tác.
Tìm hiểu về khách hàng, về các nhà cung ứng cho mình.
Từ đó doanh nghiệp có thể yên tâm hơn trong cái việc kết nối và đáp ứng được những cái tiêu chuẩn chơi.
Phù hợp với hiệp định thương mại tự do từ dễ đến khó.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia, để hiện thực hóa các giá trị từ các FTA.
Ưu tiên hàng đầu là Việt Nam sẽ phải thực thi tất cả các cam kết của hiệp định.
Đặc biệt là cam kết phi thuế quan.
Chẳng hạn như Việt Nam cần xây dựng một hệ thống giải quyết tranh chấp đầu tư mạnh mẽ.
Nhằm hạn chế rủi ro gắn với tranh chấp và nợ tiềm ẩn.
Bên cạnh đó cần phải thực hiện những cải cách để thúc đẩy năng lực cạnh.

Đặc biệt là liên quan tới các chính sách thuận lợi hóa thương mại.
Nhằm giảm các rào cản phi thuế quan và giảm chi phí thương mại và hậu cần.
Từ phía doanh nghiệp cũng cần phải chủ động nắm bắt tìm hiểu nội dung hiệp định.
Chủ động cải thiện nội lực để đáp ứng yêu cầu của hội nhập.